C Đà Nẵng, Bệnh viện Phục hồi chức năng Đà Nẵng và dự kiến lấy 10.000 mẫu trong cộng đồng. Theo đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã phân tích và giải trình tự gen trên mẫu bệnh phẩm của các bệnh nhân mắc mới cho thấy virus SARS-CoV-2 có đột biến, làm tăng khả năng bám dính vào cơ thể, làm lây lan nhanh hơn, chưa ghi nhận biến đổi liên quan tới độc lực.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định trước đây Việt Nam đã lưu hành 5 chủng virus SARS-CoV-2. Trong khi đó, lực lượng công an thành phố.